Kính chào quý vị và các bạn.
Sáu đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức chơi chắn vừa bị công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp với công an xã Hòa Phong, thị xã Mỹ Hào bắt quả tang.
Sáu đối tượng trên bị bắt tại nhà của Nguyễn Bá Sản sinh năm 1971 ở thôn Hòa Đam, xã Hòa Phong.
Thu tại chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền 60 triệu 600 nghìn đồng.
Cùng các vật chứng có liên quan. Được biết các đối tượng đều có địa chỉ thường trú tại thị xã Mỹ Hào.
Đấu tranh mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Mỹ Hào đã làm rõ thêm 5 đối tượng có liên quan.
Cùng chú tại thị xã Mỹ Hào.
Ập vào một nhà nghỉ tại thị trấn Hiệp Phước, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang 7 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng gồm 5 nam 2 nữ bị bắt giữ khi đang bay lắc tại nhà nghỉ Minh Hoàng Minh Hùng.
Ở khu phố Phước Mỹ, thị trấn Hiệp Phước, thu giữ tại hiện trường một gói ni lông hàn kín.
Bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Một viên nén màu xám cùng các dụng cụ sử dụng ma túy.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ Lê Văn Toàn, 50 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Là chủ quản lý nhà nghỉ, Phạm Hồng Nghĩa, 25 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Và Huỳnh Văn Tươi, 22 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp để điều tra về hành vi chứa chấp.
Việc sử dụng trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Cho biết vừa bắt hai thanh niên có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng phương thức giao bán kit test nhanh kháng nguyên covid mười chín.
Trên các trang mạng xã hội, chiếm đoạt trên 300 triệu đồng.
Qua thông tin tố giác của người dân, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao nhanh chóng xác minh làm rõ hai thanh niên là Hồ Văn Chí, 25 tuổi.
Và Hồ Đắc Thắng, 26 tuổi, cùng trú tại tổ 23 phường Nam Dương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Vào ngày 8 tháng 3, hai thanh niên này mua sim giác, tạo các tài khoản Facebook.
Giao bán kit test nhanh kháng nguyên covid mười chín trên các trang mạng xã hội.
Ai có nhu cầu mua thì phải chuyển khoản trước.
Sau khi nhận được tiền, các đối tượng không chuyển hàng cho người mua.
Khóa tài khoản mạng xã hội, tháo sim điện thoại nhằm cắt đứt liên lạc với người mua. Đang vô một cái trang của Bộ Y tế Đà Nẵng, thiết bị y tế Đà Nẵng. Xong cái là em tạo về là em kiếm người mua với kiếm người bán. Em.
Đứng không gian giữa. Dạ, rồi xong cái là em đi, em ví dụ mà bên người mua mà chấp nhận thì cho người mua lên chỗ người bán á.
Xong cái là họ tới kiểm tra đúng hàng là chuyển tiền cho bên em.
Xong là họ chuyển tiền em, xong rồi em tắt với lại chặn hết Facebook với lại số điện thoại luôn.
Số tiền mà em chiếm lại từ một tới hành vi là để là em tiêu xài với lại đánh bài trên mạng.
Tại cơ quan điều tra, hai thanh niên này khai nhận đã thực hiện lừa đảo chót lọt 7 vụ.
Cùng với một thủ đoạn trên, chiếm đoạt trên 300 triệu đồng.
Vụ việc đang được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tiếp tục điều tra mở rộng.